Như Đài Loan Trung Quốc hay Úc, Mỹ. Ngoài ra còn nhiều phim nghệ thuật Việt đã và trong quá trình sản xuất nhờ những thành công nhất định trong các năm qua.
Tiếp tục nhận được sự chú ý từ các ban tổ chức liên hoan phim.
Luồng phim nghệ thuật Việt Nam tỏa sáng ở nước ngoài.
Vẫn trông đợi độ trường sức trong sáng tạo từ các nhà làm phim tài năng.